Văn phòng Chính phủ đã ban hành văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Yêu cầu Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội kiểm tra và xử lý về tình trạng đất bỏ hoang.
Ở nhiều dự án khu đô thị tại huyện Mê Linh.
Và để hiểu rõ hơn về thực trạng này, mời quý vị và các bạn sẽ cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây.
Khu nhà ở làng hoa Tiền Phong.
Khu nhà ở Minh Đức.
Hàng loạt khu nhà ở, khu đô thị dựng biển trên dọc trục đường chính xã Tiền Phong, huyện Mê Linh, Hà Nội.
Và đây là quang cảnh bên trong.
Bãi cỏ ngút ngàn với đàn bò lên đến hàng trăm con.
Bãi cỏ này 10 năm về trước là bờ xuôi ruộng mật, nuôi sống hàng nghìn người dân xã Tiền Phong.
Ruộng tôi tất cả khu vực này, suốt từ ở trên này xuống dưới kia.
Nhưng chủ yếu là phần dưới kia nhiều. Riêng nhà tôi là 6 khẩu. Đấy thì coi thế là.